Vào ngày hôm nay, Hội đồng xét xử của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã xét xử phúc thẩm đối với bị cáo Ngụy Thị Khanh, Giám đốc Trung tâm Phát triển Sáng tạo Xanh Green ID về tội trốn thuế. Vào ngày 1 tháng 6 năm 2011, Ngụy Thị Khanh khi đó giữ chức vụ Giám đốc Trung tâm Phát triển Sáng tạo Xanh, viết tắt là Green ID, và Giám đốc Công ty Cổ phần Sáng tạo Xanh Việt Nam, tên viết tắt Green In. Bị cáo Khanh được xác định là đã trốn thuế.

Không phải ngoại lệ. Bức ảnh này được chụp vào tháng.

Với những đối tượng thù địch thì đây lại chính là cơ hội để chúng cắt ghép hoặc đưa ra những thông tin giả thiếu thiện chí nhằm chống phá những đường lối chính sách của nhà nước ta.
Người dân xếp hàng dài để mua xăng dầu là hình ảnh được tổ chức khủng bố Việt Tân triệt để lợi dụng trong thời gian qua.
Từ đó, chúng suy diễn hướng lái, lỗi là do chính phủ điều hành, rồi lu loa quy chụp nền kinh tế Việt Nam đang rối ren.
Khi Quốc hội Việt Nam bàn về sửa đổi luật đất đai.
Thì chúng lại lồng ghép vấn đề xử lý cán bộ và cho rằng nạn tham nhũng ở Việt Nam là tràn lan.
Một số cán bộ ở Việt Nam sống được là do tham nhũng đất đai.
Còn khi cơ quan công an Việt Nam xử lý một số đối tượng vi phạm pháp luật Việt Nam đang hoạt động trong lĩnh vực ngân hàng.
Ngay lập tức có hàng trăm tin giả, nhiều hệ thống ngân hàng ở Việt Nam sẽ sụp đổ.
Trong quá trình xây dựng phát triển kinh tế, chúng ta thấy là chắc chắn chúng ta có rất nhiều những cái kẻ thù địch.
Phải nói thẳng như vậy, bằng cách là bất mãn với chế độ hoặc có những tư tưởng chống đối chế độ.
Thế thì bằng với cái lòng đố kỵ như vậy thì thường thường là nó lợi dụng những cái lúc có những cái hiện tượng.
Về mặt hiện tượng là có, nhưng bản chất thì lại không phải như vậy.
Ví dụ như hiện tượng, ví dụ như là trong quá trình hiện nay là cái xăng dầu thế giới thì khủng hoảng năng lượng thì đấy là một cái hiện tượng phổ biến trên thế giới.
Thì bất kỳ một quốc gia nào cũng có.
Nhưng mà cuối cùng nó tung những cái tin lên, nó cho là nền kinh tế có nguy cơ.
Là bị sẽ sụt giảm, suy giảm rất là mạnh.
Nó bao giờ cũng gắn cái kinh tế với chính trị.
Thông qua cái khó khăn kinh tế như vậy thì nó tuyên truyền, nó kích động.
Nó làm cho tạo ra cái sự gọi là cái lòng dân bất an.
Nó là do người lao động mà kém nhận thức.
Bức xúc trước khó khăn thì dẫn đến câu chuyện bất mãn.
Đến câu chuyện biểu tình.
Dẫn câu chuyện dễ bị kích động.
Và khi nó.
Làm được như thế.
Nó sẽ làm cho chúng ta là mất ổn định về mặt chính trị.
Mà khi đã mất ổn định chính trị thì tất nhiên nó sẽ mất ổn định về kinh tế.
Đích của những đối tượng này là tạo tâm lý hoang mang trong quần chúng.
Xáo động niềm tin.
Từ đó gây bất ổn xã hội.
Đưa đến đích đến mới là chính trị.
Nhất là khi thời gian vừa qua, dư luận quần chúng nhân dân đặc biệt quan tâm, đồng tình ủng hộ.
Việc cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố, điều tra một số vụ án hình sự.
Liên quan đến vi phạm trên lĩnh vực y tế, tài chính, ngân hàng, chứng khoán, bất động sản.
Lợi dụng những vụ việc trên, các tổ chức phản động đã sử dụng mạng xã hội đăng tải thông tin thất thiệt.
Nhằm vào các cá nhân doanh nghiệp trên lĩnh vực tài chính, ngân hàng, chứng khoán, bất động sản.
Thu hút lượng lớn người theo dõi trên mạng xã hội.
Mà từ cái mất lòng tin đó thì thấy đặc biệt nó đánh vào những thông tin cung cấp.
Không những đối với cái an ninh năng lượng như cung cấp xăng dầu.
Mà đánh vào những cái huyết mạch của nền kinh tế là những lĩnh vực tài chính kinh tế.
Ta thấy rất là nguy hiểm.
Ví dụ như vừa qua có thông tin một số những đại gia chuẩn bị bắt, đúng không?
Hay là cấm xuất nhập cảnh.
Nhưng thực tế ta thấy là chánh văn phòng của Bộ Công an, Trung tướng Tô Ân Xô.
Đã khẳng định cái điều đó hoàn toàn là không có, hoàn toàn là thông tin thất thiệt.
Và chúng tôi nhận thấy là có khoảng 7 cái nhóm tin giả chính.
Và trong đó thì đương nhiên là có những thông tin được tạo ra một cách có chủ đích.
Để phục vụ cho ý đồ chính trị chống phá.
Hoặc là trục lợi hoặc là vi phạm pháp luật.
Thực chất, tin tức kinh tế giả mà chúng đưa ra.
Cố tình xuyên tạc chủ trương, đường lối của Đảng.
Về phát triển kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Khoét sâu vào những yếu kém của các doanh nghiệp nhà nước.
Khuyến khích cổ phần hóa triệt để hoặc giải thể các doanh nghiệp, tập đoàn kinh tế nhà nước.
Từ đó, chúng muốn thành phần kinh tế nhà nước lụi tàn.
Để phá hỏng cơ sở, chỗ dựa của chế độ xã hội chủ nghĩa.
Làm suy yếu và tiến tới gạt bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng.
Sự quản lý điều hành của nhà nước trên lĩnh vực này.
Hướng lái Việt Nam phát triển theo con đường tư bản chủ nghĩa.
Hiện nay, các đối tượng thù địch đang dắp tâm thực hiện kế hoạch diễn biến hòa bình tại Việt Nam.
Đặc biệt là trên lĩnh vực kinh tế.
Chúng xác định chuyển hóa kinh tế chệch hướng xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam.
Là giải pháp căn cơ, chính yếu để tự diễn biến, tự chuyển hóa nội bộ Việt Nam.
Và Internet chính là công cụ.
Mà các thế lực thù địch triệt để lợi dụng.
Theo Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Trong những năm gần đây, tần suất xuất hiện những trang tin, thông tin thiếu thiện chí.
Đưa tin sai lệch về các chính sách điều hành kinh tế của chúng ta ngày càng tăng cao.
Đồng thời, có những thông tin được cắt ghép rất bài bản, tiến hành thành các đợt.
Và được đầu tư rất công phu.
Mặt trận về truyền thông đã tìm cách đưa những thông tin một chiều.
Và có liều lượng, có chiến dịch.
Về những khó khăn, những cái bất cập của chúng ta trong phát triển kinh tế xã hội.
Những cái thực tiễn đặt ra như vậy để từ đó thực hiện ý đồ của mình.
Và các đối tượng thì không độc lập, các đối tượng đã đề ra những cái.
Qua công tác nghiệp vụ chúng tôi đã phát hiện ra.
Ví dụ Việt Tân hoặc là các tổ chức phản động lưu vong đã đề ra những cái kế hoạch về mặt truyền thông.
Theo các chuyên gia, những tin giả mà chúng gieo rắc.
Có thời điểm đã làm xáo trộn một vài mặt của đời sống kinh tế xã hội.
Nếu chúng ta không kịp thời ngăn chặn thì đích mà chúng mong muốn sẽ đạt được.
Là gây nghi ngờ, tạo sự đối lập mâu thuẫn giữa nhân dân với Đảng, nhà nước.
Đồng thời tạo sự hoài nghi, làm mất lòng tin của cộng đồng quốc tế đối với Việt Nam.
Mục đích của những thông tin sai lệch như vậy, mục đích của những đối tượng mà thù địch với ta.
Chúng ta mục tiêu cuối cùng là gì?
Là lật đổ cái chế độ này, phải nói rằng bằng những gì?
Thông tin tuyên truyền.
Cũng như một cái hình ảnh người ta nói là anh nói sai sự thật, anh nói xấu người ta.
Một lần không tin nhưng đến 100 lần người ta sẽ tin.
Để ngăn chặn thông tin xấu, độc hại, lực lượng công an trên cả nước đang tổ chức xác minh.
Đấu tranh với những trường hợp thông tin sai sự thật trên không gian mạng.
Tuy nhiên, công tác xử lý các đối tượng tán phát thông tin giả, thông tin sai sự thật.
Gặp không ít khó khăn bởi hầu hết những thông tin này chủ yếu được đăng tải trên mạng xã hội.
Các đối tượng chỉ cần có thiết bị kết nối mạng.
Và cú click chuột là đã có thể đăng tải bất kỳ thông tin gì, bất cứ lúc nào.
Dù ở rất xa ngoài lãnh thổ Việt Nam.
Không chỉ Việt Nam, hiện nay cả thế giới đều đang phải đối mặt với vấn nạn tin giả.
Trong đó có những tin giả đã được đưa ra một cách có chủ đích.
Vậy nên, ngoài sự nỗ lực của lực lượng chức năng.
Thì rõ ràng người dân cần phải hết sức tỉnh táo để không bị rơi vào ma trận tin giả trên mạng xã hội hiện nay.
Và đặc biệt, không nên chia sẻ những thông tin chưa được kiểm chứng từ những nguồn tin.
Không chính thống.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay cũng xin được dừng lại tại đây.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Thưa quý vị, những ngày vừa qua, địa bàn phường Gành Ráng, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Liên tiếp bị ngập lụt khiến cuộc sống của nhân dân đối mặt với nhiều khó khăn.
Với tinh thần vì dân phục vụ, đoàn viên thanh niên lực lượng công an.
Đã khẩn trương tổ chức các hoạt động tình nguyện.
Giúp chính quyền và nhân dân địa phương vượt qua khó khăn trước mắt.
Do đặc thù địa bàn tiếp giáp với chân núi Vũng Chua và núi Xuân Vân.
Nên sau khi nước lũ qua đi đã để lại một lượng lớn bùn non vương vãi khắp nơi.
Ở phường Gành Ráng, thành phố Quy Nhơn.
Không chỉ trên các tuyến đường mà bùn đất còn tràn vào các công sở, trường học.
Ảnh hưởng đến việc lao động, học tập và cuộc sống sinh hoạt của người dân địa phương.
Ngay trong sáng 21 tháng 11, khi nước lũ vừa rút.
Hơn 100 đoàn viên thanh niên các lực lượng vũ trang tỉnh.
Gồm Trung đoàn Cảnh sát cơ động Nam Trung Bộ, Bộ Công an, Công an tỉnh Bình Định.
Nòng cốt là đoàn viên cảnh sát cơ động và cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã lập tức có mặt tham gia lao động giúp địa phương khắc phục hậu quả.
Thay mặt lãnh đạo địa phương cũng hết sức là gửi lòng cảm ơn.
Sâu sắc đến lãnh đạo các đơn vị, cán bộ chiến sĩ của lực lượng vũ trang.
Với những cái bùn dơ đất như thế này thì cũng không có thể nào mà gây khó khăn cho anh em được.
Anh em rất là quyết tâm và đồng lòng cùng nhau thực hiện cái nhiệm vụ là giúp đỡ nhân dân.
Khẩn trương lao động từ sáng đến trưa.
Các đoàn viên thanh niên công an mới hoàn tất việc nạo bùn đất ở các công sở, trường học.
Tranh thủ thời gian lúc đường vắng người, hơn 100 đoàn viên thanh niên lực lượng vũ trang.
Bắt đầu hỗ trợ nhân viên công ty môi trường đô thị Quy Nhơn.
Và cán bộ nhân viên phường Gành Ráng dọn bùn đất.
Trên một số tuyến đường bị ảnh hưởng bởi đợt mưa lũ.
Nhất là đoạn trước chợ Gành Ráng, nhằm đảm bảo cho người dân địa phương qua lại an toàn. Với tinh thần xung kích tình nguyện của lực lượng công an thì Đoàn Thanh niên Công an tỉnh đã chủ động tham mưu cho Đảng ủy, lãnh đạo Công an tỉnh phối hợp với các đơn vị trên địa bàn, các đơn vị lực lượng vũ trang như là biên phòng.
Từ chiều ngày 21 tháng 11, bên cạnh việc tiếp tục nạo bùn đất tại các tuyến đường.
Đoàn viên thanh niên lực lượng công an sẽ tiếp tục hỗ trợ, giúp đỡ các hộ gia đình bị ảnh hưởng bởi đợt mưa lũ vừa qua.
Nhất là những hộ có hoàn cảnh khó khăn, neo người, không chỉ ở phường Gành Ráng mà còn tại nhiều địa phương khác.
Tinh thần vì dân phục vụ của cán bộ chiến sĩ và đoàn viên thanh niên lực lượng công an.
Để lại ấn tượng và tình cảm tốt đẹp trong lòng cán bộ, nhân dân địa phương.